Kính chào quý vị và các bạn.
Sau 2 tháng tăng trưởng âm, tín dụng vào nền kinh tế đã tăng trưởng dương trở lại.
Trong tháng 3 vừa qua, số lượng tài khoản chứng khoán của nhà đầu tư trong nước.
Ghi nhận mức tăng cao nhất trong vòng nửa năm trở lại đây.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu ngân hàng công khai lãi suất cho vay trước ngày 10 tháng 4.
Cùng nhiều thông tin kinh tế thị trường khác sẽ được cập nhật ngay sau đây.
Lãi suất đồng Việt Nam qua đêm trên thị trường liên ngân hàng đã tăng lên mức cao nhất gần một năm.
Và tiến sát mức trần.
Theo số liệu mới nhất được Ngân hàng Nhà nước công bố.
Lãi suất Việt Nam đồng bình quân liên ngân hàng tại kỳ hạn qua đêm.
Kỳ hạn chính chiếm khoảng từ 90 đến 95% giá trị giao dịch trong phiên ngày 3 tháng 4.
Đã tăng lên 4,59% một năm.
Đây là mức cao nhất của lãi suất liên ngân hàng kỳ hạn qua đêm kể từ giữa tháng 5 năm 2023.
Với mức này, lãi suất Việt Nam đồng qua đêm hiện đã tiến sát mức trần được quy định là 5.
Như vậy, lãi suất qua đêm liên ngân hàng đã có 5 phiên tăng mạnh liên tiếp.
Từ mức 0,28% một năm ghi nhận vào ngày 28 tháng 3 lên 4,59% một năm trong phiên ngày 3 tháng
4, tức tăng gấp gần 15 lần chỉ trong vòng một tuần.
Không chỉ kỳ hạn qua đêm, lãi suất liên ngân hàng ở các kỳ hạn chủ chốt khác cũng tăng vọt trong phiên này.
Cụ thể, kỳ hạn một tuần tăng từ 1,56% một năm lên 4,71% một năm.
Kỳ hạn 2 tuần tăng từ 2,04% một năm lên 4,47% một năm.
Kỳ hạn 2 tháng tăng từ 2,36% một năm lên 4,3% một năm.
Kỳ hạn 3 tháng tăng lên 4,07% một năm.

Sau 2 tháng tăng trưởng âm, tín dụng vào nền kinh tế tính đến hết quý 1 ước tăng 1%.
Tính đến ngày 28 tháng 3, dư nợ tín dụng đạt hơn 13,7 triệu tỷ đồng, tăng 0,9% so với đầu năm.
Trong quý 1 có một số nhà băng dư nợ cho vay vẫn đang giảm.
Nhưng tại nhiều đơn vị khác, tăng trưởng tín dụng đã đạt từ 3 đến 5% so với đầu năm.
Ngân hàng Nhà nước luôn tạo thanh khoản dồi dào cho thị trường.
cũng như sẵn sàng sử dụng các công cụ chính sách tiền tệ khi cần thiết.
Vốn cho nền kinh tế không thiếu, sẵn sàng cung ứng vốn cho bất kỳ dự án nào bảo đảm điều kiện.
Dù tỷ giá trung tâm duy trì ở mức cao nhưng giá đô la Mỹ ở các ngân hàng.
Đã bắt đầu hạ nhiệt trong phiên giao dịch cuối tuần vừa qua.
Trong phiên giao dịch cuối tuần, tỷ giá trung tâm được Ngân hàng Nhà nước niêm yết.
Ở mức 24.038 đồng một đô la Mỹ. Mốc cao này đã được duy trì trong 3 ngày liên tiếp.
Tuy nhiên, giá đồng đô la Mỹ ở các ngân hàng đã bắt đầu hạ nhiệt.
Sau khi tăng liên tiếp những ngày qua.
Tại Vietcombank, giao dịch giá đồng đô la Mỹ mua vào 24.700 đồng một đô la Mỹ.
Bán ra 25.110 đồng một đô la Mỹ, giảm 20 đồng so với ngày liền trước.
Eximbank cũng giao dịch đồng đô la Mỹ ở mức 24.810 đồng một đô la Mỹ mua vào.
Đồng một đô la Mỹ bán ra, giảm tới 40 đồng so với ngày liền trước.
Trong khi đó, Sacombank điều chỉnh mạnh hơn khi niêm yết giá đồng đô la Mỹ mua vào.
Còn 24.805 đồng, bán ra 25.105 đồng một đô la Mỹ.
Tuy vậy, giá đồng đô la Mỹ trên
Thị trường tự do vẫn tiếp tục tăng.
Giá thu đổi ngoại tệ mua vào 25.445 đồng một đô la Mỹ.
Bán ra 25.525 đồng một đô la Mỹ, tăng khoảng 15 đồng so với ngày liền trước.
Dù vậy, so với mức đỉnh hơn 25.600 đồng vài tuần trước, giá đồng đô la Mỹ đã hạ nhiệt.
Số lượng tài khoản chứng khoán của nhà đầu tư trong nước trong tháng 3 vừa qua.
Ghi nhận mức tăng cao nhất trong vòng nửa năm trở lại đây.
Số lượng tài khoản chứng khoán tăng trở lại trong bối cảnh thị trường tiếp tục khởi sắc.
Dù có nhiều rung lắc.
Theo số liệu từ Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam.
Số lượng tài khoản của nhà đầu tư trong nước đã tăng thêm 163.621 tài khoản trong tháng 3 năm 2024.
Tăng hơn 50.000 tài khoản so với tháng đầu năm.
Đây là số lượng tài khoản tăng thêm cao nhất trong vòng nửa năm trở lại đây kể từ tháng 9 năm ngoái.
Như vậy, sau giai đoạn sụt giảm do hoạt động rà soát và thanh lọc của các cơ quan chức năng.
Về dữ liệu người tham gia chứng khoán.
Số lượng tài khoản chứng khoán của nhà đầu tư trong nước đã tăng trở lại trong 4 tháng liên tiếp.
Xét về cơ cấu.
Số lượng tài khoản chứng khoán tăng thêm trong tháng đầu năm 2024.
Chủ yếu đến từ nhà đầu tư cá nhân với 163.524 tài khoản.
Trong khi đó, tài khoản của nhà đầu tư tổ chức chỉ tăng thêm 97 tài khoản.
Tính đến cuối tháng 3 năm 2024, Việt Nam có hơn 7,6 triệu tài khoản chứng khoán cá nhân.
Tương đương khoảng 7,6% dân số.
Để tăng khả năng tiếp cận vốn của nền kinh tế.
Thủ tướng Chính phủ đã có công điện yêu cầu các ngân hàng công khai mặt bằng lãi suất cho vay.
Thông tin triển khai các gói tín dụng trước ngày mười tháng 4.
Báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết quý đầu năm lãi suất giảm nhưng doanh nghiệp vẫn khó tiếp cận vốn.
Nợ xấu hệ thống ngân hàng tăng cao. Cùng với đó, tăng trưởng tín dụng đến quý 1 mới đạt khoảng 0,9.
Để tăng tiếp cận vốn, Thủ tướng yêu cầu các ngân hàng công khai mặt bằng lãi suất cho vay.
Thông tin triển khai các gói tín dụng trước ngày 10 tháng 4.
Đồng thời yêu cầu Ngân hàng Nhà nước sẽ xử lý nghiêm những tổ chức không thực hiện.
Trước đó, từ đầu năm nay, Thủ tướng ít nhất hai lần yêu cầu các nhà băng phải công bố lãi suất cho vay.
Để người dân doanh nghiệp thuận tiện lựa chọn ngân hàng vay.
Tuy nhiên, hiện mới chỉ có một số ngân hàng đã thực hiện quy định này như Sacombank, ACB, VIB, BIDV, Agribank.
Ngoài ra, các ngân hàng nước ngoài như Hong Leong, Agriculture Bank of China, Maybank.
First Commercial Bank, FE Credit cũng đã công bố lãi suất cho vay bình quân.
Số liệu từ Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam MXV cho thấy.
Lực mua đang chiếm ưu thế trên cả bốn nhóm hàng hóa nguyên liệu đang được giao dịch liên thông với thế giới.
Qua Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam.
Bốn nhóm hàng hóa nguyên liệu gồm năng lượng, kim loại, nông sản và công nghiệp.
Để hỗ trợ chỉ số MXV Index đóng cửa nối dài đà tăng sang ngày thứ tư liên tiếp.
Với mức tăng 0,51% lên 2.303 điểm, cao nhất trong vòng hơn 6 tháng trở lại đây.
Giá trị giao dịch toàn sở đạt trên 5.900 tỷ đồng.
Căng thẳng địa chính trị leo thang là yếu tố chính hỗ trợ dầu thô.
Và nhóm các mặt hàng kim loại duy trì đà tăng.
Đáng chú ý, giá dầu Brent đã chính thức vượt mốc 90 đô la Mỹ một thùng lần đầu tiên.
Kể từ tháng 10 năm 2023, trong khi giá dầu nối dài đà tăng mạnh.
Biên độ tăng của giá kim loại đã có phần thu hẹp so với ngày trước.
Nhờ lợi thế hàng cháy vụ, Việt Nam lần đầu vượt Thái Lan về kim ngạch xuất khẩu.
Sầu riêng sang Trung Quốc với 32.750 tấn trong 2 tháng đầu năm.
Số liệu được Hiệp hội Rau quả Việt Nam dẫn nguồn từ Hải quan Trung Quốc cho thấy, hai.
Tháng đầu năm nay.
Trung Quốc nhập 53.110 tấn sầu riêng tươi từ các nước, tăng 0,4% so với năm ngoái.
Trong đó, Việt Nam vượt qua Thái Lan để vươn lên vị trí số 1 về xuất khẩu loại nông sản này.
Vào thị trường tỷ dân với 32.750 tấn.
Mức này tăng 2,4 lần so với cùng kỳ năm 2023.
Nhờ đó, thị trường trái sầu Việt tăng lên 57% tại Trung Quốc so với mức 32% năm ngoái.
Thái Lan tụt xuống vị trí thứ hai, đạt 19.016 tấn, giảm hơn 50% so với cùng kỳ.
Trung Quốc cũng nhập trái sầu riêng tươi từ Philippines nhưng thị phần nhỏ, khoảng 1%.
Xét về giá, bình quân mỗi tấn sầu riêng Việt xuất sang Trung Quốc là 4.916 đô la Mỹ.
Thấp hơn so với mức 6.133 đô la Mỹ của Thái Lan.
Tổng cục Thuế cho biết trong tuần tới sẽ hoàn thành việc thực hiện xuất hóa đơn bán hàng điện tử.
Tại 100% cửa hàng xăng dầu trên cả nước.
tổng cục thuế cho biết sau gần bốn tháng đến ngày hai tháng bốn toàn quốc có mười năm chín trăm ba mươi một

Đã thực hiện xuất hóa đơn bán hàng cho người dân.
Chỉ còn 4 cửa hàng ở vùng sâu, vùng xa chưa thực hiện.
Theo kế hoạch, trong tuần tới sẽ hoàn thành lắp đặt để đạt đủ 100% các cửa hàng xuất hóa đơn bán lẻ xăng dầu.
Theo chỉ đạo của Chính phủ.
nhật sống kinh tế phát sóng từ thứ hai đến thứ sáu hàng tuần trên truyền hình nhân dân